Mùa khô năm 2019-2020, mặn xâm nhập nội đồng tỉnh Trà Vinh sớm khiến hàng nghìn hộ dân đang đứng trước nguy cơ trắng tay do lúa bị thiệt hại vì thiếu nước tưới.
Vụ lúa đông xuân 2019-2020, tỉnh Trà Vinh xuống giống hơn 60.000 ha, đạt trên 88% so với kế hoạch.
Hiện thì có khoảng 5.160 ha lúa bị thiệt hại do mặn xâm nhập, trong đó có 3.326 ha bị thiệt hại trên.
30% diện tích đang đứng trước nguy cơ mất trắng hoàn toàn.
Hiện thì ngành nông nghiệp phối hợp với các địa phương thực hiện nhiều giải pháp hỗ trợ nông dân để có thể giảm thiểu thiệt hại do hạn mặn.